thứ hai không thống kê được các trường hợp phát sinh
Tại huyện Hưng Nguyên là hơn 2,3 tỷ đồng. Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện sau đó cũng đã có văn bản xác nhận việc ca sĩ Thủy Tiên đến phát quà cứu trợ. Thứ hai, không thống kê được các trường hợp phát sinh. Tại Hà Tĩnh, ông Trần Nhật Tân, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh cho biết, đợt lũ năm 2020, đoàn thiện nguyện của ca sĩ Thủy Tiên đã trao trực tiếp hơn 20 tỷ đồng cho 2.066 hộ dân ở các huyện Cẩm Xuyên, Thạch Hà, Kỳ Anh, thành phố Hà Tĩnh, thị xã Kỳ Anh và làng trẻ mồ côi.
Ngoài ra, đoàn cũng hỗ trợ 20 tỷ đồng xây dựng 10 nhà văn hóa cộng đồng kết hợp tránh lũ.
Tổng số tiền hỗ trợ tại Hà Tĩnh là hơn 40 tỷ đồng, trung bình mỗi hộ nhận 10 triệu đồng, có một số hộ nhận mức thấp hơn hoặc mức cao hơn.
Đoàn cũng phát sinh hỗ trợ một số hoàn cảnh khó khăn khác, tuy nhiên số tiền này địa phương không thể thống kê.
Lãnh đạo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hà Tĩnh cho biết, đoàn từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên liên hệ tỉnh hỗ trợ lập danh sách và địa điểm.
Sau đó, địa phương hỗ trợ đoàn di chuyển, đảm bảo an ninh trật tự, còn việc trao quà do nhóm của nữ ca sĩ thực hiện.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh, trận lụt lịch sử vào tháng 10 năm 2020 khiến 118 xã, phường, thị trấn với hơn 52.000 hộ dân của 11 huyện, thành phố tại địa phương bị ngập, thiệt hại hơn 5.300 tỷ đồng.